Sẽ khởi công dự án tổng thể xử lý triệt để dioxin tại sân bay Biên Hòa vào tháng 4 năm 2025.
Đây là một trong những nội dung tại buổi làm việc của Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia 701.
Cùng các ban bộ ngành trung ương, tỉnh Đồng Nai với ban quản lý dự án xử lý chất độc dioxin.
Tại sân bay Biên Hòa diễn ra vào ngày hôm nay 15 tháng 2.
Dự án tổng thể xử lý triệt để dioxin tại sân bay Biên Hòa giai đoạn 1 sẽ được khởi công trong tháng 4 năm 2019.
Với kinh phí 183 triệu đô la Mỹ do chính phủ Hoa Kỳ viện trợ và vốn đối ứng từ ngân sách sự nghiệp môi trường.
Về tổng kinh phí các giai đoạn để xử lý ô nhiễm dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa dự kiến là 390 triệu đô la Mỹ.
Quá trình xử lý sẽ được thực hiện trong thời gian 10 năm.
Sau khi kiểm tra thực địa tại một số khu vực đang xây dựng phục vụ xử lý dioxin.
Trong sân bay Biên Hòa và làm việc với các đơn vị liên quan.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch biểu dương và đánh giá cao những kết quả và sự nỗ lực của các cơ quan đơn vị quân đội.
Đã chủ động phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành trung ương, tỉnh Đồng Nai và các tổ chức quốc tế.
Để thực hiện khoanh vùng xử lý các điểm nóng tồn lưu chất độc hóa học.
Đồng thời đề nghị các đơn vị liên quan chuẩn bị tốt nhất các phần việc.
Để khởi công dự án tổng thể xử lý triệt để dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Đây là vấn đề là mới chưa từng có như anh Vịnh với anh Nhân vừa nêu.
Cho nên đi thế nào, làm như thế nào để chúng ta có những cái cần phải tháo gỡ.
Và vấn đề quan trọng là phải tháo gỡ và tạo sự đồng thuận.
Cái phối hợp rất chặt chẽ để chúng ta thực hiện được cái mục tiêu làm sao.
Cái hoạt động này đi vào hoạt động sớm nhất và như quyết tâm là tháng 4, phải không anh Vịnh?
Vấn đề chúng ta phải đẩy nhanh được tiến độ.
Trước đó, Đại tướng Ngô Xuân Lịch dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Quốc phòng.
Đã đi thăm kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu tại Trung đoàn Không quân 935.
Sư đoàn 370 Quân chủng Phòng không Không quân.
Một trong những đơn vị chủ lực canh giữ bầu trời biển đảo phía Nam của Tổ quốc.